Trước tình trạng ô nhiễm môi trường do chất thải rắn gây ra vẫn tiếp tục gia tăng.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của con người và sự phát triển bền vững của đất nước.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã ký ban hành chỉ thị số 41 về một số giải pháp cấp bách.
Tăng cường quản lý chất thải rắn.
Bộ Tài nguyên và Môi trường rà soát, sửa đổi các văn bản quy phạm pháp luật theo thẩm quyền.
Hoặc trình cấp có thẩm quyền ban hành các văn bản có nội dung liên quan đến quản lý chất thải rắn.
Căn cứ Luật Bảo vệ môi trường sửa đổi, xây dựng hoàn thiện và ban hành các định mức kinh tế kỹ thuật.
Về thu gom, vận chuyển và xử lý rác thải, các quy định về phương pháp định giá dịch vụ xử lý rác thải.
Bộ Xây dựng chủ trì, phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường khẩn trương xây dựng các tiêu chuẩn.
Quy chuẩn kỹ thuật về thiết kế hệ thống thu gom chất thải rắn, phù hợp với việc phân loại rác thải.
Tại nguồn của khu trung tâm thương mại kết hợp với căn hộ, trung cư kết hợp văn phòng.
Quy hoạch bố trí điểm tập kết, trung chuyển rác thải trong các đô thị và điểm dân cư tập trung nông thôn.
Bảo đảm vệ sinh môi trường.
Bộ Tài chính ưu tiên cân đối, bố trí nguồn vốn sự nghiệp bảo vệ môi trường.
Hỗ trợ cho các hoạt động phân loại tại nguồn, thu gom vận chuyển và xử lý rác thải.
Trong kế hoạch ngân sách hàng năm. Đồng thời yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương xây dựng và ban hành các cơ chế chính sách, khuyến khích thu hút đầu tư các dự án xử lý rác thải có công nghệ tiên tiến hiện đại.
Hóa các thủ tục chuẩn bị đầu tư xây dựng và vận hành cơ sở xử lý chất thải.